Lợi dụng sự sơ hở của chủ xe, Thái Quang Sạng, trú tại Mỹ Hòa Hưng, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cùng đồng bọn.
Đã trộm cắp một chiếc xe máy rồi bỏ trốn, đối tượng đã bị bắt giữ giao cho cơ quan công an.
Vào sáng ngày 9 tháng 3, Sạng đã cùng một thanh niên đến khu vực khóm Bình Đức 3.
Phát hiện anh Nguyễn Tuấn Anh dựng chiếc xe mô tô trên vỉa hè.
Hai đối tượng đã trộm chiếc xe đến khu vực phường Bình Khánh được sự hỗ trợ của người dân.
Chủ xe đã bắt giữ được Sạng cùng tăng vật. Đồng bọn của Sạng đã tẩu thoát.
Cơ quan công an đang tiến hành truy bắt đối tượng còn lại.